Tổng cục Thống kê vừa chính thức công bố chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 10 năm 2016.
Theo đó, chỉ số giá tiêu dùng tháng 10 tăng 0,83% so với tháng trước và tăng 4,09% so với cùng kỳ năm trước.
Còn nếu so với tháng 12 năm trước thì mức tăng là 4%.
Đây là mức tăng khá mạnh của chỉ số giá tiêu dùng CPI các tháng 10 trong nhiều năm gần đây.
Việc CPI tháng 10 bất ngờ tăng mạnh được cho chủ yếu là vì giá dịch vụ y tế tiếp tục điều chỉnh tăng mạnh trong tháng này.
Chỉ riêng việc nhóm hàng này tăng giá đã làm cho CPI tăng khoảng 0,5%.
Cùng với đó, việc nhóm thực phẩm tăng 0,26% do nhu cầu tiêu dùng thực phẩm vào mùa cưới tăng cao.
Bên cạnh đó, giá các mặt hàng rau củ tăng mạnh do ảnh hưởng của mưa lũ, đặc biệt là ở các tỉnh miền Trung.
Làm sản lượng rau xanh trên thị trường giảm cũng tác động mạnh tới CPI tháng 10 năm 2016.